Theo thống kê của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội cho biết, từ ngày 12 cho đến hết ngày 18 tháng 8, trên địa bàn thành phố đã ghi nhận 301 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Bệnh nhân phân bố tại 145 xã phường của 26 quận huyện thị xã. Tính từ đầu năm đến nay, trên địa bàn thành phố có 2.399 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Bệnh nhân phân bố tại 30 trên 30 quận huyện, 351 trên 584 xã phường, không có tử vong do dịch bệnh sốt xuất huyết.
Từ đầu năm 2019 đến nay, toàn thành phố đã tổ chức 1.128 chiến dịch vệ sinh môi trường diệt bọ gậy, phòng chống sốt xuất huyết.
Trong đó phát hiện được 243.270 dụng cụ chứa nước có bọ gậy và đã xử lý loại trừ ổ bọ gậy được 228.958 dụng cụ, đạt 90.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội và các trung tâm y tế quận huyện thị xã tiếp tục duy trì hoạt động giám sát.
Phát hiện bệnh nhân tại các bệnh viện được phân cấp giám sát và tại cộng đồng, giám sát vector và côn trùng truyền bệnh, tổ chức chiến dịch vệ sinh môi trường diệt bọ gậy.